Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh cho biết, đơn vị này đang tạm giữ hình sự 8 đối tượng.
Để điều tra làm rõ hành vi ghi số đề và cho vay lãi nặng.
Tăng vật thu giữ gồm trên 384 triệu đồng tiền mặt, 17 điện thoại di động, một xe ô tô, 11 xe mô tô.
Phơi số đề, 12 quyển sổ ghi chép việc cho vay lãi nặng, dao kiếm tự chế và một số tăng vật có liên quan khác.
Trong ngày bị bắt, lực lượng chức năng đã phát hiện qua các tin nhắn ghi số đề trên điện thoại của một đối tượng.
Thể hiện tổng số tiền đánh bạc là trên 261 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, công an xác định nguồn tiền thu lợi từ hoạt động thầu đề được sử dụng vào việc cho vay lãi nặng.
Với lãi suất tiền góp 20% một tháng, nếu vay tiền cố định lâu dài thì lãi suất là 15% một tháng.
Đến khi bị bắt, các đối tượng đã cho vay hơn 60 người, thu lợi bất chính trên 100 triệu đồng.